Cơn bão số 9 không chỉ gây sạt lở đất, làm thiệt hại nặng nề về người và tài sản đối với các huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Mà còn làm hư hại hàng trăm hecta cây cao su và hàng nghìn hecta cây keo của bà con ở huyện miền núi Hiệp Đức.
Cây cao su và cây keo bị ngã đổ làm thiệt hại lớn về kinh tế, khiến nhiều hộ dân trắng tay sau bão lũ.
Hơn một tuần sau khi cơn bão số 9 đi qua, thiệt hại do cơn bão này còn rất ngổn ngang.
500 cây cao su mà gia đình anh Vũ Tấn Tài trồng hơn 10 năm đang ở giai đoạn thu hoạch.
thì có hơn 200 cây bị bão quật ngã.
Theo thời giá, mỗi cây cao su trị giá hơn 1 triệu đồng.
Giờ đây, loại cây này chỉ có thể dùng làm củi đốt và tận dụng làm ván cốp pha.
Bão nó cũng đổ hết trơn rồi.
Thì nói chung ra thôn ba chúng tôi là chủ yếu là tiền là vay ngân hàng là nhiều.
Nên là họ cũng đầu tư lại mà giờ nó đổ cái này nó cũng trắng tay hết.
Được xem là vùng trọng điểm trồng cây cao su của tỉnh Quảng Nam.
Huyện Hiệp Đức có đến hàng nghìn hectare cao su tiểu điền.
Tuy nhiên, cơn bão số 9 đã quật ngã hơn 724 hectare.
Cùng với đó là hơn 9.700 hectare cây keo cũng bị bão làm ngã đổ.
Làm nhiều hộ trồng cao su và keo bỗng chốc trắng tay.
Có trường hợp đứng trước nguy cơ vỡ nợ vay ngân hàng.
Đối với địa bàn huyện Hiệp Đức thường xuyên xảy ra giông bão.
Thì cũng đề nghị bộ ngành trung ương, các nhà khoa học.
Nghiên cứu để trong thời gian đến có thể là chỉ đạo cũng như hướng dẫn.
Trong tác quy hoạch vùng, trong phát triển kinh tế nó phù hợp với cái điều kiện thổ nhưỡng khí hậu.
Đối với 9 huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Lâm nghiệp nhiều năm qua được xem là hướng phát triển kinh tế chủ lực.
Và việc phát triển cây dược liệu bản địa dưới tán rừng được xem là hướng đi mới.
Mở ra một bước phát triển kinh tế cho người dân.
Thực tế, nhiều người nông dân đã thực sự đổi đời nhờ sự đầu tư đó.
Tuy nhiên, trước sự diễn biến phức tạp của thời tiết.
Xem ra cây cao su khó trụ nổi.
Do vậy, tỉnh Quảng Nam cần nghiên cứu sớm và tìm ra loại cây mới phù hợp.
Với khí hậu và thời tiết ở miền Trung.